Theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Ban soạn thảo Luật Giao thông Đường bộ sửa đổi đã bỏ quy định.
Bắt buộc người điều khiển xe đạp điện, xe máy điện phải có bằng lái hạng A ra khỏi dự thảo lần hai.
Và nghiên cứu điều chỉnh theo hướng cấp giấy phép lái xe hạng A1 cho người từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Những người từ 16 đến dưới 18 tuổi chỉ được điều khiển xe máy điện không vượt quá 4 kW.
Xe gắn máy có dung tích xy lanh dưới 50 cm khối.
Nội dung sửa đổi này nhằm bảo đảm mục tiêu nâng cao an toàn giao thông cho học sinh phổ thông chưa đủ 18 tuổi.
Và đáp ứng yêu cầu của người dân trong việc cắt giảm điều kiện thủ tục hành chính.
Như vậy, theo dự thảo mới nhất, sẽ có 16 hạng mục giấy phép lái xe, tăng 3 hạng so với quy định trước đây.